Qua công tác kiểm tra, các quận huyện đều quan tâm và chỉ đạo các lực lượng phối hợp đảm bảo an toàn cho nhà trường.
Tuy nhiên, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo đề xuất các quận huyện thị xã quan tâm trang cấp máy đo thân nhiệt tự động và đặc biệt là kit test nhanh cho phòng y tế các trường.
Về lộ trình tiếp tục đưa học sinh quay trở lại trường, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội thông tin, đơn vị này đã có văn bản báo cáo thành phố.
Nếu dịch diễn biến giảm, công tác phòng dịch đảm bảo.
Thì từ ngày 21 tháng 2, học sinh lớp 1 trở lên sẽ đi học ở các quận nội thành.
Tiếp đó, sau khi Hà Nội triển khai tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, sở sẽ đề xuất phương án cụ thể cho học sinh mầm non đi học.
bà Trần Lưu Hoa cho biết. Đáng chú ý tại phiên họp, Sở Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Số học sinh, sinh viên, học viên tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp chưa được tiêm chủng chỉ chiếm hơn 2%.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội đã khảo sát, trình phương án và Ủy ban nhân dân.
Thành phố đã có thông báo đồng ý với đề xuất cho phép học sinh, sinh viên, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp đi học từ ngày 14 tháng 2.
Trong đó, học sinh sinh viên từ 18 tuổi trở lên tiêm ít nhất hai mũi sẽ được đến trường học trực tiếp.
Lứa tuổi thấp hơn sẽ theo kế hoạch của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Mới đây, Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong, Phó trưởng Ban Thường trực.
Ban chỉ đạo thành phố Hà Nội phòng chống dịch COVID-19 chủ trì hội nghị.
Tham dự hội nghị có trưởng ban tuyên giáo Thành ủy Bùi Huyền Mai.
Phó Chủ tịch UBND thành phố Chử Xuân Dũng, Phó trưởng Ban chỉ đạo thành phố.
Cùng đại diện lãnh đạo các sở ngành của thành phố.
Báo cáo tại phiên họp, đại diện Sở Y tế cho biết tính từ ngày 26 tháng 1 đến ngày 10 tháng 2.
Trung bình thành phố ghi nhận 2.835 ca một ngày, giảm nhẹ so với kỳ báo cáo trước.
Tuy nhiên, đây có thể là mức giảm.
Giả tạo, trong tuần tiếp theo, sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán có thể ghi nhận một số ca mắc tăng cao.
Song công tác phòng chống dịch vẫn đang được tổ chức quyết liệt, tỷ lệ bệnh nhân nặng.
Tỷ lệ tử vong vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Đại diện Sở Y tế cho biết, trong thời gian tiếp theo khi mở cửa trở lại một số dịch vụ ngành nghề.
Như vận tải, du lịch, giao thương, quốc tế, dẫn đến nguy cơ biến chủng Omicron xâm nhập mạnh.
Vì thế các địa phương cần theo dõi sát, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Để đảm bảo việc phục hồi phát triển kinh tế, vừa đảm bảo an ninh kinh tế.
Tại phiên họp, đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết, Sở đã ban hành các văn bản chỉ đạo.
Cũng như tập huấn cho các trường về công tác phòng chống dịch để chuẩn bị cho ngày 7 tháng 2 học sinh đi học trở lại.
Sở cũng tổ chức các đoàn thể kiểm tra công tác phòng chống dịch tại các trường.
Với phương châm đảm bảo an toàn cho học sinh, Sở đã chỉ đạo các trường vừa tổ chức học trực tiếp.
Lẫn trực tuyến đối với những lớp trường có học sinh là f.
Về lộ trình cho học sinh của các quận Hà Nội từ lớp 1 đến lớp 6 trở lại trường học.
Đại diện Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết, căn cứ vào tình hình thực tế.
Sở Tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố cho học sinh đi học trở lại bình thường.
Từ ngày 21 tháng 2 tới đây, còn học sinh mầm non tiếp tục tạm nghỉ.
Đại diện Sở Du lịch đã báo cáo về công tác chuẩn bị phục hồi.
Thị trường du lịch thủ đô sau thời gian dài bị ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Về việc mở cửa đón du khách tham quan di tích quốc gia đặc biệt quần thể Hương Sơn.
Đại diện huyện Mỹ Đức cho biết, ngay sau khi nhận được chỉ đạo của thành phố.
Huyện đã mời các đơn vị liên quan về làm việc để chuẩn bị đón khách tham quan.
Theo hai lộ trình được triển khai hiệu quả, cụ thể từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 2.
Huyện triển khai công tác chuẩn bị để đánh giá, rút kinh nghiệm và thực hiện đón khách tham quan.
Từ ngày 16 tháng 2.
Trước diễn biến phức tạp của dịch Covid-19, đề nghị các địa phương cần xây dựng kế hoạch kịp thời.
Để tránh tình trạng quá tải ở các tuyến điều trị, đồng thời các địa phương cần đẩy mạnh tiêm chủng.
Đối với các đối tượng chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều, triển khai các hiệu quả chăm sóc F tại nhà.
Các túi thuốc điều trị F.
Phát biểu tại phiên họp, trưởng ban tuyên giáo Thành ủy Bùi Huyền Mai đề nghị các địa phương tập trung tuyên truyền.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân về công tác phòng chống dịch khi đầu năm có nhiều hoạt động tập trung đông người.
Dẫn đến nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng.
Các địa phương cần thông tin kịp thời về những bất cập, kiến nghị của các địa phương liên quan đến công tác phòng chống dịch.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong yêu cầu các địa phương đơn vị tuyệt đối không được chủ quan.
Lơ là trong công tác phòng chống dịch khi thành phố mở cửa trở lại nhiều hoạt động thiết yếu.
Trong đó, các đơn vị phải thực hiện tốt công tác tuyên truyền phù hợp với tình hình thực tiễn để nâng cao nhận thức của người dân.
Về công tác phòng chống dịch, đặc biệt là công tác tiêm chủng, việc hạn chế tập trung đông người sau dịp Tết.
Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong nhấn mạnh, các địa phương phải chuẩn bị tốt mọi mặt để học sinh lớp 1 đến lớp 6.
Của các quận trở lại trường học theo lộ trình.
Sở Giáo dục và Đào tạo sớm tham mưu Ủy ban nhân dân thành phố về việc cho học sinh mầm non của các huyện trở lại trường.
Đồng thời các địa phương phải chuẩn bị chu đáo, phối hợp chặt chẽ với các nhà trường để đảm bảo an toàn cho học sinh.
Sinh viên của các trường đại học, cao đẳng khi trở lại trường học tập trung.
Tại phiên họp, Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong cũng yêu cầu các địa phương, đơn vị liên quan rà soát các đối tượng.
Để hoàn thành việc tiêm vaccine mũi 2, mũi 3, đồng thời cho biết thành phố sẽ tổ chức lễ tuyên dương.
Khen thưởng, tri ân lực lượng y tế tham gia tuyến đầu vào công tác phòng chống dịch COVID-19.
Để thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch thời gian tới, Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong yêu cầu.
Các địa phương đơn vị liên quan tăng cường kiểm tra, xử phạt nghiêm với các hành vi vi phạm.
Đối với các địa phương có sự gia tăng F đột biến thì cần nghiêm túc đánh giá các nguyên nhân để tìm ra các giải pháp phù hợp với thực tiễn.
Mới đây, UBND tp Hà Nội có thông báo về việc đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cập nhật đến 9 giờ ngày 11 tháng 2.
So với tuần trước đó, hiện thành phố không còn xã, phường, thị trấn nào ở vùng cam và vùng đỏ.
Theo đánh giá cấp độ dịch quy mô xã, phường, thị trấn, dựa theo quyết định số 218 QĐ-BIT của Bộ Y tế.
Ban hành vào ngày 27 tháng 1 về hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế thực hiện nghị quyết số 128 NQCP.
Ngày 11 tháng 10 năm 2021 của Chính phủ ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Hà Nội.
Hiện có 536 xã phường thị trấn đạt cấp độ 1, tương ứng với màu xanh, nguy cơ thấp, giảm 5 đơn vị so với tuần trước đó.
Xã phường ở cấp độ 2 màu vàng, nguy cơ trung bình, tăng 14 đơn vị và không có xã phường thị trấn nào ở cấp độ 3 màu cam.
Nguy cơ cao, giảm 9 đơn vị và không có địa bàn nào ở cấp độ 4, màu đỏ, nguy cơ rất cao.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày 10 tháng 2 đến 18 h ngày 11 tháng 2, trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận 2.908 ca COVID-19, trong đó có 610 ca trong cộng đồng và 2.298 ca cách ly.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư tính từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 đến nay là 165.817 ca.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 10 tháng 2, tại Hà Nội thống kê tại Bệnh viện Trung ương và thành phố.
Đang có gần 66.000 F đang điều trị, trong đó có hơn 62.200 ca điều trị theo dõi.
Nhà, chiếm 94,2%. Ngoài ra có hơn 610 bệnh nhân khác thể nhẹ, không triệu chứng điều trị tại các cơ sở thu dung của thành phố hoặc quận huyện.
Ba bệnh nhân chiếm 4% bệnh nhân điều trị tại các bệnh viện của Hà Nội tầng 2 và tầng 3.
Số còn lại 321 bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội đề nghị các giám đốc trung tâm y tế làm tốt công tác quản lý.
Theo dõi người nhiễm covid mười chín.
Mức độ nhẹ tại nhà, phát thuốc đầy đủ kịp thời đúng đối tượng, hạn chế mức thấp nhất tỷ lệ chuyển tầng.
Chuyển viện nhằm giảm áp lực cho tuyến trên.
Đối với những trường hợp chuyển nặng, cần có sự nắm bắt sát sao kịp thời nhằm giảm tối đa tỷ lệ tử vong.
Đối với các bệnh viện điều trị tầng 2 và tầng 3, sở đề nghị chuẩn bị đủ cơ số giường được giao.
Vật tư y tế, thuốc đáp ứng công tác điều trị theo từng cấp độ của kịch bản phòng chống dịch.
Thưa quý vị.
Những diễn biến phức tạp về tình hình COVID-19 hậu Tết Nguyên đán vẫn chưa bao giờ hết sốt.
Khi mà người dân thủ đô vẫn luôn liên tiếp nắm giữ vị trí dẫn đầu các ca mắc mới.
Để không còn tình trạng này diễn ra, nhất là khi các trường học đã đón học sinh trở lại.
Thủ đô đón những công dân từ các địa phương khác trở lại sau dịp Tết Nguyên đán.
Các địa phương hãy chung tay thực hiện nghiêm túc chỉ thị 5K, nâng cao ý thức về phòng chống dịch.
Không lơ là chủ quan vì một thành phố không còn COVID-19.
Và đến đây, thời lượng của chương trình cũng xin được khép lại.